các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các địa phương không làm trái quy định của Trung ương gây ách tắc lưu thông hàng hóa, sản xuất kinh doanh và đi lại sinh hoạt của người dân. Hướng dẫn về thích ứng an toàn COVID-19 của Bộ Y tế nêu cụ thể không xét nghiệm với việc đi lại của người dân, người dân chỉ được xét nghiệm khi đến từ địa bàn cấp 4 hoặc khu phong tỏa, người dân cần điều tra dịch tễ đến từ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F0 khỏi bệnh chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ. Tuy nhiên, hiện nhiều tỉnh thành vẫn áp dụng quy định kiểm soát người ra vào địa bàn. Ngày 15 tháng 10, tỉnh Thái Bình thông báo không tiếp nhận người đến từ địa bàn cấp 3, 4 và khu phong tỏa.
Trường hợp đặc biệt như thực hiện công vụ, vận chuyển hàng hóa, khám chữa bệnh từ địa bàn cấp 3, 4 vào tỉnh.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong 72 giờ kèm theo giấy tờ chứng minh mục đích đi lại.
Thái Bình phân chia người vào tỉnh thành hai nhóm.
Nhóm 1 đã tiêm đủ liều vaccine, nhóm 2 chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều.
Nhóm 1 từ địa bàn cấp 3, 4 vào tỉnh, nếu lưu trú lại thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Xét nghiệm 2 lần. Nhóm 2 phải tự cách ly tại nhà 14 ngày, tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo, xét nghiệm 3 lần.
Người về từ địa phương có số ca mắc cao như Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An cũng chia làm hai nhóm.
Nhóm 1 cách ly tập trung 7 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp, xét nghiệm 2 lần.
Nhóm 2 cách ly tập trung 14 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Người già có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi được cách ly tại nhà có người chăm sóc.
Người từ địa bàn cấp 1, 2 đến Thái Bình phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà từ 7 đến 14 ngày.
Người từ Thái Bình được khuyến cáo không đến địa bàn cấp 3, 4 và vùng phong tỏa, hạn chế đến địa bàn cấp 1, 2.
Từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, Nam Định thông báo người vào tỉnh không phải xuất trình kết quả xét nghiệm nCoV, chỉ khai báo y tế.
Người đến từ địa bàn cấp 4 nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F không khỏi bệnh phải cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm 2 lần.
Người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều hoặc tiêm đủ 2 mũi nhưng chưa qua 14 ngày thì phải cách ly tập trung 7 ngày, sau đó cách ly tại nhà 14 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Người già bệnh lý nặng, trẻ được cách ly tại nhà hoặc cơ sở y tế 14 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe 7 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Người đến từ địa bàn cấp 2, 3 nếu tiêm đủ liều vaccine, F không khỏi bệnh, phải cách ly tại nhà 7 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày, xét nghiệm 2 lần.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều phải cách ly tại nhà 14 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày, xét nghiệm 3 lần.
Người từ địa bàn cấp 1 đến Nam Định tự theo dõi sức khỏe 14 ngày, thực hiện 5K.
Trường hợp công vụ, đoàn ngoại giao, nhà đầu tư, chuyên gia, công nhân tay nghề cao về từ địa bàn cấp độ 2-3 làm việc có thời hạn tại Nam Định.
Phải có kế hoạch cụ thể, tiêm ít nhất một mũi vaccine và xét nghiệm âm tính.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết, việc kiểm soát chốt cửa ngõ ra vào tỉnh đang được thực hiện theo đúng chỉ đạo của chính phủ.
Đối với người dân từ vùng màu xanh, màu vàng, màu cam, cấp 1, 2, 3 khi vào tỉnh, chỉ cần quét mã QR hoặc khai báo y tế bằng giấy.
Không kiểm soát giấy xét nghiệm COVID-19 và xác nhận tiêm vaccine với ba vùng trên.
Đối với người đến từ vùng đỏ phải có kết quả xét nghiệm âm tính bằng phương pháp PCR, tiêm đủ 2 mũi vaccine, cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Hiện lượng người qua các chốt như cầu Bạch Đằng, thị xã Quảng Yên, chốt cầu Đá Bạc, thành phố Uông Bí, chốt Cổng Tỉnh, thị xã Đông Triều tương đối đông nhưng không xảy ra ách tắc.
Sáng 16 tháng 10, Thừa Thiên Huế vẫn duy trì chốt kiểm soát y tế trên quốc lộ 1A đường Hồ Chí Minh và quốc lộ 49B.
Tại cửa ngõ phía Bắc huyện Phong Điền, chính quyền duy trì 3 chốt kiểm soát y tế trên quốc lộ 1A, một chốt kiểm soát trên quốc lộ 49B.
Cửa ngõ phía Nam huyện Phú Lộc cũng có chốt kiểm soát trên quốc lộ 1A dưới chân đèo Hải Vân.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo người dân ra vào địa phương có kết quả xét nghiệm âm tính với nCoV trong 72 giờ.
Người dân qua chốt kiểm soát y tế chỉ cần khai báo y tế, quét mã QR, tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về đến địa phương, xét nghiệm sàng lọc theo kế hoạch của cơ quan y tế.
Ông Nguyễn Xuân Sơn, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Thừa Thiên Huế cho biết, trên địa bàn vẫn duy trì 8 chốt kiểm soát y tế người ra vào.
Người dân vào địa bàn tỉnh chỉ khai báo y tế, đến từ địa phương nào, đã tiêm vaccine hay chưa.
Lực lượng làm việc tại chốt sẽ hỗ trợ người dân cài đặt mã QR, cấp mã QR đối với người không có điện thoại thông minh.
Việc cấp mã QR cho người dân để dễ giám sát sự di chuyển, kiểm soát khi dịch bùng phát.
Lực lượng tại chốt kiểm tra người dân xem đã tiêm 1 hay 2 mũi vaccine, người dân đến từ địa phương, từ tỉnh thành nào, cấp độ nào để áp dụng hình thức phù hợp.
Người dân từ vùng cấp độ đỏ về địa bàn vẫn sẽ cách ly, người dân vào địa bàn không cần giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Ông Sơn nói và cho biết, quan điểm của tỉnh là không ngăn sông cấm chợ sự đi lại của người dân.
Tại Nghệ An, trưa 16 tháng 10, tại chốt kiểm soát cửa ngõ tỉnh đặt ở cầu Bến Thủy 1, thành phố Vinh.
Tất cả phương tiện giao thông hướng từ phía Nam vào đều phải xuất trình giấy tờ.
Người từ Thanh Hóa, Hà Tĩnh đến Nghệ An, trừ khu vực đang thực hiện chỉ thị 16 và 15.
Chỉ cần xác nhận tiêm hai mũi vaccine thì được qua chốt.
Nếu tiêm một mũi hoặc chưa tiêm thì phải có xác nhận xét nghiệm âm tính với nCoV.
Người dân đến từ các tỉnh thành khác dù đã tiêm hai mũi vaccine vẫn phải có kết quả xét nghiệm PCR trong 72 giờ.
Nếu không đáp ứng thì có thể test nhanh tại chốt với mức phí 118.000 đồng một lượt.
Đến hôm nay, Nghệ An chưa công bố phân loại cấp độ nguy cơ.
Người đến từ địa bàn có ca covid mười chín trong cộng đồng chưa qua 14 ngày.
Phải có giấy xác nhận của cơ quan có thẩm quyền về tình trạng dịch bệnh nơi xuất phát.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F không khỏi bệnh.
Nếu đến từ địa bàn cấp 3, 4 vùng đỏ, vùng cam, tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày, hạn chế tiếp xúc.
Người đến từ địa bàn cấp 1, 2 xanh vàng tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Các trường hợp còn lại chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều đến từ địa bàn cấp 3, 4.
Phải cách ly tập trung 14 ngày, sau đó cách ly tại nhà 7 ngày, tự theo dõi sức khỏe 7 ngày.
Người đến từ địa bàn cấp 1, 2 được cách ly tại nhà 7 ngày, theo dõi sức khỏe 7 ngày tiếp theo.
Người đến từ tỉnh thành đã qua 2 tuần không có ca nhiễm mới cộng đồng.
Được tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Người đi qua tỉnh Quảng Nam phải có kết quả xét nghiệm âm tính với nCoV trong 72 giờ.
Đi đúng lộ trình, không dừng đỗ.
Đến trưa nay, tỉnh Đồng Tháp chưa thông qua kế hoạch thích ứng nghị quyết 128 của Chính phủ.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết, địa phương vẫn còn thận trọng.
Vì người từ các tỉnh Đông Nam Bộ, Long An về vẫn còn nhiều.
Trong số hơn 40.000 trường hợp hồi hương, hơn 300 ca mắc COVID-19.
Mỗi ngày tỉnh đang tiếp nhận khoảng 1.000 người về quê.
Mới sáng nay đã ghi nhận 80 ca mắc COVID-19 mới, tăng gấp 10 lần lúc trước.
Chưa kể mầm bệnh còn đang tiềm ẩn trong cộng đồng.
Tỉnh nhận định cần thận trọng để vây chặt các ổ dịch thêm 1-2 ngày.
Đầy đủ bằng cứ dịch tễ trước khi đưa kế hoạch thực hiện nghị quyết 128.
Ông Bửu thông tin và cho biết tỉnh sẽ ban hành kế hoạch thích ứng vào ngày 18 tháng 10.
Hiện người vào Đồng Tháp vẫn bị cách ly tập trung từ 3 đến 14 ngày.
Kể cả trường hợp đã tiêm vaccine và F0 khỏi bệnh.
Lãnh đạo tỉnh lý giải việc này đã được áp dụng từ trước trong điều kiện tỉnh đủ khả năng cách ly tập trung.
Và an toàn hơn khi chưa kiểm soát được dịch.
Địa phương vẫn duy trì 29 chốt cửa ngõ vào tỉnh.
Người dân đi liên huyện cũng không bắt buộc có giấy xét nghiệm âm tính.
Cũng như Đồng Tháp, tỉnh Sóc Trăng đang hoàn thiện kế hoạch thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
và hướng dẫn của Bộ Y tế để có thể áp dụng từ ngày mai.
Địa phương vẫn duy trì các chốt kiểm soát người ra vào tại khu vực cửa ngõ.
Để kiểm tra, phân luồng và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ đầu tháng 10 đến nay, Sóc Trăng tiếp nhận hơn 50.000 người từ vùng dịch Long An.
Tp Hcm, Đồng Nai, Bình Dương về quê.
Tỉnh đã quyết định hỗ trợ tiền ăn cho những người phải cách ly y tế tập trung và tại nhà.
Với mức 80.000 đồng một người một ngày, ước tính khoảng 30.000 người cần hỗ trợ.